Ngày 31 tháng 5 tại tỉnh Lào Cai, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương phối hợp với Sở Công Thương Lào Cai và tỉnh Vân Nam Trung Quốc đã tổ chức hội nghị kết nối xúc tiến xuất nhập khẩu nông sản, trái cây, thủy hải sản với sự tham gia của 176 doanh nghiệp Việt Nam và hơn 70 doanh nghiệp Trung Quốc.
Tại hội nghị, các cơ quan chức năng của hai bên đã giới thiệu về nhu cầu thị trường và các quy định của Việt Nam và Trung Quốc về xuất nhập khẩu các mặt hàng nông sản, trái cây và mặt hàng thủy hải sản qua cửa khẩu Lào Cai, Hà Khẩu.
Đây là cơ hội để các cơ quan doanh nghiệp trong và ngoài nước nắm bắt thông tin về cơ chế chính sách xuất nhập khẩu hàng nông sản, trái cây và thủy hải sản, tạo điều kiện thuận lợi đẩy mạnh xuất khẩu hàng hóa sang thị trường Vân Nam và vùng Tây Nam Trung Quốc.

tại hội nghị các cơ quan chức năng của hai bên đã giới thiệu về nhu cầu hàng nông sản tạo điều kiện thuận lợi đẩy mạnh xuất khẩu hàng nông sản tạo điều kiện thuận lợi đẩy mạnh xuất khẩu hàng nông sản